Thưa quý vị, như vậy là tại Hà Nội cho tới thời điểm này, công tác phòng chống dịch đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Trong đó quận Ba Đình, Hà Nội, vào ngày 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Đội Cấn, quận Ba Đình thông báo.
Dỡ bỏ phong tỏa cách ly y tế khu vực ngõ 68 phố Đội Cấn là ổ dịch lớn nhất quận Ba Đình trong đợt dịch COVID-19 bùng phát lần thứ.
Từ mười bảy h ngày 15 tháng 9, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã tiến hành dỡ bỏ phong tỏa đối với khu vực ngõ 68 phố Đội Cấn.
Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đề nghị các hộ gia đình tại ngõ 68 tiếp tục nghiêm túc thực hiện tốt thông điệp 5K.
Và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ubnd phường yêu cầu các trường hợp F đã hoàn thành cách ly y tế tập trung phải chấp hành quyết định cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Trường hợp nào vi phạm sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 8, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã ban hành văn bản tiếp tục cách ly y tế đối với các hộ gia đình.
Tại ngõ 68 phố Đội Cấn là nơi có 121 hộ dân với 453 nhân khẩu.
Tại khu vực này từ giữa tháng 8 liên tục phát hiện 33 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã triển khai xét nghiệm hơn 1.000 mẫu cho các hộ dân tại ngõ 68, khu vực xung quanh và các hộ dân, hộ kinh doanh tại chợ Ngọc Hà.
Toàn bộ các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính.